Dịch Covid-19 khiến ngành du lịch Lào Cai bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Vì vậy thời gian qua thì Ủy ban nhân dân tỉnh và các doanh nghiệp du lịch đã tìm nhiều giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Để thúc đẩy phát triển du lịch, nhất là khu du lịch quốc gia Sapa.
Trong 6 tháng đầu năm nay, tổng lượng khách du lịch đến Lào Cai ước đạt 907.946 lượt, giảm 68,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tổng nguồn thu từ khách du lịch trong 6 tháng đầu năm ước đạt 3.306 tỷ đồng, giảm 70,6% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong khi đó, theo thống kê, 6 tháng đầu năm 2019, ngành du lịch tỉnh Lào Cai đã đón trên 2,9 triệu khách trong nước và quốc tế.
Với tổng doanh thu 11.256 tỷ đồng. Nếu so sánh với cùng kỳ năm ngoái, ngành du lịch Lào Cai thiệt hại gần 8.000 tỷ đồng.
Tuy nhiên, nhiều giải pháp hỗ trợ các doanh nghiệp xúc tiến quảng bá, phát triển các chuỗi sản phẩm du lịch.
Đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai đưa ra như triển khai chiến dịch truyền thông kích cầu du lịch Lào Cai.
Chương trình kích cầu mùa hè Sapa 2020, chương trình Farm Trip giới thiệu các sản phẩm du lịch đặc sắc tại khu du lịch quốc gia Sapa.
Khảo sát sản phẩm du lịch Tây Bắc tại Lào Cai để từng bước phục hồi tăng trưởng du lịch của địa phương sau đại dịch COVID-19.